Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới trực tiếp kiểm tra tuyến đê Hà Nam.
Một trong những tuyến đê sung yếu của tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh các cấp lãnh đạo chính quyền của tỉnh Quảng Ninh.
Cần quyết liệt chủ động trong công tác phòng chống ứng phó với cơn bão số 7.
Dự kiến sẽ đổ bộ vào Quảng Ninh trong khoảng thời gian sắp tới.
Đối với tuyến đê sung yếu Hà Nam, cần tập trung đầu tư thêm nguyên vật liệu.
Để kiên cố hóa tuyến đê, bảo đảm an toàn cho tính mạng và tài sản của người dân.
Trước những tình huống xấu nhất.
Tuyến đê biển Hà Nam thuộc thị xã Quảng Yên là tuyến đê sung yếu có chiều dài 34 km.
Tạo thành vòng khép kín, có vai trò quan trọng trong việc bảo vệ người dân.
Và diện tích đất sản xuất nông nghiệp của 8 xã, phường thuộc khu vực đảo Hà Nam.
Bên cạnh tuyến đê Hà Nam, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã trực tiếp.
Tới kiểm tra khu vực neo đậu tránh chú bão thuộc xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên.